Lối sống bền vững hơn. Việt Nam nằm trong khu vực Indo-Burma, là một trong 25 điểm nóng về đa dạng sinh học toàn cầu. Đa dạng sinh học ở Việt Nam đứng thứ 16 trên thế giới. Theo một thống kê chưa đầy đủ vào năm 2011 cho thấy, Việt Nam là nơi trú ngụ của gần 13.800 loài thực vật, 10.300 loài động vật trên cạn. Số lượng loài sinh vật biển được biết là hơn 11.000 loài.
Các con số thống kê nêu trên vẫn chưa thực sự phản ánh đầy đủ tính đa dạng sinh học của Việt Nam.
Khi mà số lượng loài mới được phát hiện không ngừng tăng nhanh trong những năm gần đây.
Thế nhưng những con số ấn tượng đó đang có nguy cơ giảm xuống khi số lượng loài động thực vật đã tuyệt chủng.
và đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng tại Việt Nam được thống kê là 728 loài trong 855 loài được đánh giá.
Trong đó có 420 loài thực vật và 308 loài động vật.
Tuy nhiên trên thực tế, công tác đánh giá đã thực hiện khá lâu và hiện trạng của nhiều loài cũng đã thay đổi.
Do vậy, cập nhật lại tình hình bảo tồn của các loài sinh vật ở Việt Nam đang là nhu cầu cấp thiết.
Để từ đó giúp hoạch định các chiến lược ưu tiên bảo tồn về sau.
Sự suy giảm của đa dạng sinh học đang buộc chúng ta phải thẳng thắn nhìn nhận vào những tác động không hề nhỏ của con người.
Tới đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Trong Ngày Môi trường Thế giới năm nay, với chủ đề hành động vì thiên nhiên, Time for Nature.
Các tổ chức hoạt động vì môi trường đã có những hoạt động như tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cộng đồng trong việc không săn bắt động vật quý hiếm.
Có nguy cơ tuyệt chủng, không khai thác, đánh bắt, sử dụng cạn kiệt nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Xây dựng nền kinh tế tuần hoàn chất thải, chống rác thải nhựa trên cạn và đại dương.
Quốc UNEP năm nay cũng đưa ra cái chủ đề là hành động vì thiên nhiên.
Nhưng mà nó gắn với cả bảo tồn về đa dạng sinh học.
Chủ đề của ngày đa dạng sinh học năm nay cũng thế, tức là nó có mang tính hệ thống.
Nó đưa ra được một cái hành động chung trên phạm vi toàn cầu và từng quốc gia.
Để làm sao chúng ta bảo vệ, bảo tồn được các hệ sinh thái đặc thù.
Hạn chế sử dụng các cái gọi là động vật, tuyệt đối không sử dụng các động vật hoang dã.
Rồi là bảo tồn, rồi sử dụng các kiến thức.
Bản địa để phát huy được cái giá trị của hệ sinh thái, phục vụ và đáp ứng cho cái nhu cầu của con người một cách bền vững.
Tóm lại là chúng ta đặt con người trong một cái không gian và đã đến lúc mọi người dân trên thế giới.
Phải có những hành động cụ thể, thiết thực để làm sao bảo tồn được cái hệ sinh thái xung quanh chúng ta.
Bảo tồn được cái tính đa dạng sinh học.
Trong những năm gần đây, chính phủ Việt Nam đã có nhiều hành động mạnh mẽ hơn.
Nhằm đẩy mạnh công tác bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Việt Nam là thành viên của nhiều công ước và cam kết quốc tế về bảo tồn đa dạng sinh học.
Như Công ước Đa dạng sinh học CBD.
Công ước về các vùng đất ngập nước có tầm quan trọng quốc tế Ramsar.
Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp CITES.
Cùng với đó, hệ thống chính sách, pháp luật trong nước về bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học cũng ngày càng hoàn thiện.
Việt Nam đã ban hành và triển khai các luật rất quan trọng để bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Như luật đa dạng sinh học, luật bảo vệ và phát triển rừng, luật thủy sản, luật du lịch.
Chiến lược quốc gia về đa dạng sinh học đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, cùng nhiều văn bản hướng dẫn thi hành.
Trước đó, Việt Nam cũng đã công bố chiến lược quốc gia về bảo tồn đa dạng sinh học.
Quy hoạch hệ thống rừng đặc dụng và các khu bảo tồn biển để bảo tồn đa dạng sinh học đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm 2030, quyết định 45 QĐ-TTg ngày 8 tháng 1 năm hai.
Hiện nay, Bộ Tài nguyên Môi trường đang tiến hành sửa đổi Luật Bảo vệ môi trường.
Trong đó, dự thảo luật đã nêu thêm 7 điều có nội dung liên quan để góp phần.
Làm tốt hơn cái công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Xem cái cảnh quan thiên nhiên và đa dạng sinh học là thành phần môi trường rất quan trọng.
Và cần được quan tâm bảo vệ.
Đang tiến hành lập các quy hoạch quốc gia về bảo tồn đa dạng sinh học.
Để bảo đảm cái tính thống nhất, tính đồng bộ.
Nhằm thực hiện cái mục tiêu là bảo tồn đa dạng sinh học đến 20.
Dù đã có nhiều quyết tâm thể hiện bằng chính sách.
Nhưng trên thực tế, bảo tồn đa dạng sinh học gặp phải không ít khó khăn và thách thức.
Đơn cử như diện tích bảo tồn của các khu vực được bảo vệ không thực sự đủ lớn.
Phần lớn có diện tích dưới 50 ha.
Nên khó có thể bảo đảm cho nhiều loài động vật có kích thước lớn như voi hay hổ sinh sống.
Bên cạnh đó, sự tác động do biến đổi khí hậu cũng đe dọa đến đa dạng sinh học của Việt Nam.
Ước tính có ít nhất 38,9% diện tích đồng bằng sông Cửu Long.
Và 16,8% diện tích đồng bằng sông Hồng sẽ bị ngập nếu nước biển dâng lên 100 cm.
Các hệ sinh thái ven biển ở Việt Nam cũng không nằm ngoài tầm ảnh hưởng này.
Bên cạnh đó, lĩnh vực bảo tồn đa dạng sinh học cũng là khái niệm còn khá mới mẻ.
Và không tác động trực tiếp tới nhiều cấp quản lý và người dân.
Thực tế này dẫn đến tâm lý coi thường vai trò quan trọng của đa dạng sinh học.
Rõ ràng, đây là một thách thức không hề nhỏ và cần có thêm các nghiên cứu liên quan.
Để từ đó kịp thời đưa ra được các giải pháp thích ứng.
Hành động vì thiên nhiên là chủ đề lớn xuyên suốt quá trình phát triển tiếp theo của con người.
Bởi loài người là một phần của thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Các giải pháp dựa vào thiên nhiên và bảo tồn đa dạng sinh học.
Là chìa khóa để giảm nhẹ biến đổi khí hậu, tăng khả năng phục hồi và thích ứng.
Ở một số khu vực quan trọng, bao gồm bảo tồn và phục hồi rừng và các hệ sinh thái trên cạn.
Bảo tồn và phục hồi tài nguyên nước ngọt cũng như hệ sinh thái biển và đại dương.
Hệ thống nông nghiệp và thực phẩm bền vững.
Công ước đa dạng sinh học cũng nhấn mạnh con người là một phần của thiên nhiên.
Chứ không tách rời khỏi thiên nhiên.
Vì thế để có những hành động mang lại kết quả khả quan thì trước tiên.
Chúng ta cần giải quyết bài toán bảo đảm sinh kế cho người dân gắn liền với đa dạng sinh học.
Khu bảo tồn đất ngập nước Vân Long là một trong bốn khu bảo vệ của Việt Nam.
Đăng ký tham gia chương trình danh lục xanh và là khu Ramsar thứ 9 của Việt Nam được thế giới công nhận.
Tại đây, ngoài hai hệ sinh thái chủ yếu là đất ngập nước và rừng trên núi đá vôi.
Thì còn có cả hệ sinh thái đồng ruộng, bãi cỏ, nương rẫy và hệ sinh thái làng bản.
Chính vì vậy, không chỉ có tính đa dạng sinh học cao.
Mà khu bảo tồn Vân Long còn trở thành điểm đến của nhiều du khách.
Tuy nhiên, để giữ được giá trị về đa dạng sinh học cũng như cảnh quan này trong nhiều năm là điều không hề đơn giản.
Tại khu bảo tồn này, nhiệm vụ của kiểm lâm là quản lý nhà nước, bảo vệ và tuyên truyền về giữ gìn khu bảo tồn.
Người dân tham gia làm du lịch trong khu bảo tồn lại được cộng đồng và chính quyền xã quản lý.
Để phát triển tốt du lịch tạo sinh kế cho người dân.
Đòi hỏi lực lượng kiểm lâm cùng chính quyền địa phương phối hợp tuyên truyền.
Địa phương có cơ chế báo cáo, xin phép lực lượng kiểm lâm khi có những hoạt động ngoài khả năng quản lý của chính quyền.
Quan hệ tương hỗ giữa các bên này giúp vừa bảo đảm mục tiêu bảo tồn, lại giúp người dân ổn định sinh kế.
Nhờ đó mà những loài vật được bảo tồn ở đây như loài vọc quần đùi trắng hoàn toàn có thể thoải mái xuất hiện trước mặt du khách tham quan.
Thế nhưng dù có làm tốt công tác gắn lợi ích với bảo tồn và mang lại kết quả khả quan.
Thì bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ thiên nhiên bền vững cũng vẫn vấp phải những khó khăn nhất định. Trong cái điều kiện nhất định.
Mặc dù rằng là ngân sách nhà nước đã rất cố gắng nhưng chúng tôi cũng vẫn còn thiếu thốn nhiều. Ví dụ như cái tuần tra đất ngập nước đây chẳng hạn, chúng tôi rất thiếu thốn cái phương tiện.
Bởi vì tuần tra đất ngập nước nó không thể anh đi bằng đường bộ mà anh phải đi bằng thuyền. Rồi các cái hoạt động có liên quan thì nó không theo một cái quy luật thời gian nào, mà thì thường là vào đêm tối. Đấy cũng là một trong những ví dụ khó khăn. Và cái khó khăn nữa là nằm trong cái vùng đông dân cư và cái mức độ thu nhập của dân cư thì vẫn còn đang ở cái mức độ hạn chế.
Vì vậy nên là cái nhu cầu khai thác các cái nguồn tài nguyên là nó vẫn còn.
Và để giảm thiểu cái đấy thì phải có những cái giải pháp căn cơ.
Ví dụ như nâng cao sinh kế như cái mô hình nông lâm kết hợp, phát triển cái du lịch bền.
câu chuyện về những khó khăn
Câu chuyện về những khó khăn cũng như thành công bước đầu của khu dự trữ sinh quyển Vân Long.
Cho thấy hiệu quả từ mô hình nguồn lợi sinh kế gắn với bảo tồn đa dạng sinh học.
Tuy nhiên, để hướng tới phát triển bền vững đa dạng sinh học thì cần phải có nhiều giải pháp hơn nữa.
Bảo tồn đa dạng sinh học thì nó phải đòi hỏi có sự tham gia của rất nhiều bên.
Chúng ta đều biết rằng là phải có chính sách, hệ thống thể chế chính sách pháp luật.
Để có được những thể chế hoàn chỉnh bảo vệ tài nguyên đa dạng sinh học.
Nhưng cái điều thứ hai nữa ấy.
Là phải có sự vào cuộc của doanh nghiệp, của cộng đồng.
Bởi vì chúng ta biết được rằng hệ sinh thái là nó gắn với các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Gắn với đời sống sinh hoạt của các nhóm cộng đồng.
Vì thế cho nên là phải có sự tương tác của nhiều bên.
Phải có nỗ lực chung của từ hệ thống chính quyền.
Của các tổ chức đoàn thể.
Của các tổ chức phi chính phủ.
Của người dân, của cộng đồng, của doanh nghiệp.
Thì chúng ta mới có được những cái hành động cụ thể và thiết thực bảo tồn đa dạng sinh học.
Chính phủ Việt Nam đã có những thay đổi.
Cũng đã có những cái nhận thức và hành động cụ thể.
Để cải thiện cái tình trạng mất cân bằng về đa dạng sinh học.
Như là việc tăng cường kết nối với các tổ chức quốc tế.
Trong việc nâng cao cái năng lực bảo tồn đa dạng sinh học.
Cũng như chính phủ Việt Nam thì đã có những cái luật pháp.
Rất là rõ ràng trong việc bảo tồn đa dạng sinh học và bảo vệ môi trường.
Chính phủ Việt Nam cần nâng cao hơn nữa về nhận thức của người dân.
Cũng như là đưa ra các cái biện pháp, các giải pháp.
Để tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Công tác bảo tồn đa dạng sinh học và phát triển bền vững được thúc đẩy.
Khi hệ thống thể chế và các chính sách, luật pháp về bảo tồn và phát triển bền vững.
ngày càng được hoàn thiện.
Luật đa dạng sinh học được ban hành đã thúc đẩy quá trình sử dụng.
Bền vững tài nguyên đa dạng sinh học, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt là hỗ trợ công tác xóa đói giảm nghèo.
Cách tiếp cận dựa trên hệ sinh thái cũng bước đầu được áp dụng.
Để làm hài hòa giữa bảo tồn và phát triển, bảo đảm thực hiện đồng thời mục tiêu bảo tồn đa dạng sinh học.
Và phát triển bền vững, đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang gia tăng ở nước ta như hiện nay.
Hệ thống các khu bảo tồn ở Việt Nam đang dần được hoàn thiện.
Cũng như hệ thống các khu dự trữ sinh quyển đang được xây dựng.
Đang dần trở thành những địa chỉ thực hành cho công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Gắn với phát triển sinh kế địa phương và xóa đói giảm nghèo theo hướng bền vững.
Vâng, con người là một phần của thiên nhiên chứ không thể tách rời khỏi thiên nhiên.
Chính vì vậy chúng ta cần gia tăng hơn nữa trách nhiệm của bản thân với thiên nhiên môi trường.
Giảm thiểu tiêu thụ và giảm những hành động gây tác động xấu lên môi trường.
Và có một tín hiệu đáng mừng là những người trẻ hiện nay.
Thì đang là thế hệ ngày càng thể hiện mối quan tâm sâu sắc hơn đến với môi trường.
Và nói đến điều này thì chúng ta không thể không nhắc tới Greta Thunberg là thủ lĩnh môi trường trẻ tuổi.
Đã khiến nhiều người trong số chúng ta.
Phải chú ý đến sức khỏe của hành tinh xanh.
Và nhân ngày môi trường thế giới năm nay, Đại sứ quán Thụy Điển cùng với Thái Hà Books.
Đã cho ra mắt cuốn sách Greta Thunberg, Chiến binh vì hành tinh xanh.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về cuốn sách này trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Greta Thunberg là một cô bé người Thụy Điển, mới 15 tuổi.
Nhưng không phải việc học hành hay vui đùa với cuộc sống.
Mà chính những trăn trở về môi trường mới là điều thôi thúc Greta mỗi ngày.
Từ hành động bãi khóa vì khí hậu, Greta đã truyền cảm hứng cho phong trào thanh thiếu niên trên toàn cầu.
Nhằm chống biến đổi khí hậu.
Greta đã nhận được sự công nhận của cộng đồng quốc tế vì đã thúc đẩy quan điểm rằng.
Nhân loại đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nghiêm trọng từ biến đổi khí hậu.
Sự phản kháng của Greta đã thúc đẩy phong trào Fridays for the Future, những ngày thứ sáu cho tương lai.
Cuốn sách Greta Thunberg, Chiến binh vì hành tinh xanh kể lại câu chuyện và hành trình đấu tranh.
Vì sức khỏe trái đất của Greta.
Từ những hành động nhỏ đầu tiên nhằm thuyết phục chính bố mẹ mình thay đổi vì môi trường.
Cho đến đề cử giải Nobel vì hòa bình năm 2000.
Chúng tôi quyết định kết hợp cùng Thái Hà Book cho ra mắt cuốn sách này.
Bởi tôi tin rằng Greta đã truyền cảm hứng đến hàng triệu bạn trẻ trên khắp thế giới.
Giúp họ thay đổi cách nhìn nhận về vấn đề vô cùng quan trọng.
Là biến đổi khí hậu. Và tôi cho rằng đây cũng là vấn đề lớn trong thời đại của chúng ta hiện nay.
Ô nhiễm môi trường, phát thải khí nhà kính, biến đổi khí hậu vẫn đã và đang là vấn đề lớn trên toàn cầu.
Và nhiều quốc gia vẫn chưa thể có được lời giải cho bài toán khí hậu.
Thế nhưng hành trình của Greta đã thu hút hàng trăm nghìn người.
Đặc biệt là thế hệ thanh thiếu niên sẵn sàng lên tiếng để chống lại biến đổi khí hậu.
Và với việc xuất bản cuốn sách về Greta.
Những người thực hiện mong muốn sẽ giúp nối dài thêm tinh thần của cô bé.
Để nhiều người trẻ được truyền cảm hứng hơn nữa từ chiến binh hành tinh xanh.
Thanh thiếu niên có vai trò hết sức quan trọng vì hai cái lý do.
Thứ nhất, thì đây không chỉ là những cái nhân tố tích cực để triển khai những cái hoạt động ứng phó biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Mà còn là những cái đối tượng chịu ảnh hưởng trực tiếp của biến đổi khí hậu. Vai.

Nếu chúng ta không hành động mạnh mẽ ngay từ bây giờ.
Chúng tôi muốn xuất bản cái cuốn sách này để thêm một tiếng nói nữa.
Với góc độ một doanh nghiệp Việt Nam, với góc độ của những con người cụ thể Việt Nam.
Để thế giới họ biết là ở Việt Nam không chỉ có việc cam kết của chính phủ.
Mà những cơ quan cụ thể cũng đã và đang làm những việc rất cụ thể để chung tay với thế giới.
Cô Greta này là cô thay đổi bố mẹ của cô đấy.
Của bố mẹ là những người rất nổi tiếng ở bên Thụy Điển nhưng phải thay đổi cách sống.
Và tôi nghĩ là các bạn trẻ sẽ bắt người lớn.
Phải thay đổi thái độ.
Greta vẫn còn tiếp tục hành động vì môi trường trong tương lai.
Và không chỉ theo dõi bước đi của Greta.
Cuốn sách Chiến binh vì hành tinh xanh còn mang đến cho mỗi độc giả.
Cách thay đổi những thói quen gây hại nhiều đến môi trường.
Để từ đó mỗi người đều có thể góp phần làm xanh hơn môi trường.
Giảm thiểu biến đổi khí hậu.
Với 134 trang, cuốn sách không chỉ đưa chúng ta theo chân Greta Thunberg.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Mà còn tác động đến chúng ta rất nhiều.
Và tôi hy vọng rằng mỗi người.
Khi đọc cuốn sách này đều có thể thay đổi bản thân mình.
Từ những hành động nhỏ nhất vì môi trường ngay từ bây giờ.
Vâng, Greta Thunberg đã từng nói.
Bạn có thể tạo nên sự khác biệt dù bạn nhỏ bé đến đâu.
Greta đã chứng tỏ rằng tất cả chúng ta đều có thể làm một điều gì đó.
Để góp phần giải quyết những vấn đề khó khăn.
Mà ở đây chính là sự biến đổi khí hậu trên toàn cầu.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.